Tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 7 ngày. Tại tỉnh Điện Biên, vào khoảng 19 giờ 30 phút tối qua, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 2 bánh heroin.
Đối tượng Sùng A Sàng, trú xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, bị phát hiện khi đang vận chuyển hai bánh heroin trên xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 27B.
Qua đấu tranh khai thác nóng ngay tại hiện trường, Sùng A Sàng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang lên Lai Châu tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ án đang được lực lượng chức năng đấu tranh mở rộng.
Còn tại Bình Định, sáng nay Công an tỉnh vừa phát hiện thu giữ lô hàng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Qua kiểm tra tại hiệu kinh doanh Nhật Nguyễn của ông Nguyễn Thanh Liêm, trú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 720 chai rượu loại 750 ml, 912 chai rượu loại 300 ml mang nhãn hiệu Vodka Hà Nội.
Toàn bộ số hàng trên không có hóa đơn chứng từ hợp pháp nên đã bị tạm giữ.
Chờ xử lý theo quy định.
Sáng nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh phối hợp với huyện Vũ Quang đã tổ chức tuyên dương em Nguyễn Hữu Thắng là học sinh lớp 11A4.
Đã dũng cảm cứu thầy cô giáo của mình trong cơn lũ vừa qua.
Trước đó, sáng ngày 19 tháng 9, sau 2 ngày nghỉ học do mưa lũ, vợ chồng thầy giáo Nguyễn Trần Hữu và cô giáo Trần Thị Mạnh.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Cù Huy Cận mượn thuyền của người dân xóm Ngọc Sơn, nơi thầy cô thuê phòng trọ để đến trường.
Khi đi qua cống thoát nước trên đồng, thuyền của thầy cô đã bị dòng nước xoáy hút vào cống và lật úp.
Lúc đó, em Nguyễn Hữu Thắng và một nhóm học sinh trường Trung học phổ thông Cù Huy Cận trên đường đi học nghe tiếng kêu cứu.
Đã bất chấp nguy hiểm, lao mình xuống dòng nước để đưa cô giáo vào bờ.
Sáng nay, em Thắng đã được lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, lãnh đạo huyện Vũ Quang biểu dương và trao tặng giấy khen cùng phần thưởng.
Tỉnh đoàn Hà Tĩnh cũng sẽ đề nghị trao huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho em Nguyễn Hữu Thắng.
Tại An Giang, vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng, đã xảy ra vụ cháy lớn tại khu vực chợ Trà Mơn, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Làm 4 kiosk bị thiêu rụi hoàn toàn. Ước thiệt hại về tài sản khoảng 300 triệu đồng.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo người dân địa phương thì ngọn lửa phát ra từ kiosk bán đồ điện tử, sau đó cháy lan sang các kiosk kế bên.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Công an thành phố Long Xuyên và công an xã đã có mặt kịp thời, phối hợp cùng với lực lượng tại chỗ và quần chúng nhân dân tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 5 giờ 20 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân ban đầu được xác định có khả năng do chập điện.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây của kênh truyền hình Công an Nhân dân.